Vĩ và Ngọc biết thửa đất có diện tích hơn 4 m hai là đất trồng cây lâu năm.
Tuy nhiên, hai đối tượng đã câu kết với nhau, tự đặt tên là dự án Coco Green Home.
Đưa ra các thông tin gian dối để các bị hại tin tưởng, ký hợp đồng đặt cọc để bán đất nền.
Từ tháng 8 năm 2018 đến tháng 9 năm 2019, Vĩ và Ngọc đã lừa đảo chiếm đoạt của 37 bị hại.
Số tiền hơn 18,8 tỷ đồng, trong đó Vĩ chiếm đoạt 10,5 tỷ chưa trả cho các bị hại.
Còn Ngọc đã thanh lý và đền bù cho một số người mua đất với tổng số tiền là gần 8,5 tỷ đồng.
Tòa nhân dân tỉnh Quảng Nam đã tuyên phạt bị cáo Huỳnh Tấn Vĩ 14 năm tù.
Và bị cáo Hoàng Văn Ngọc 7 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Ngày hôm nay, Công an huyện Bù Đốp, tỉnh Bình Phước cho biết vừa bắt quả tang hai đối tượng.
Là Lê Thanh Hải và Nguyễn Tấn Thắng cùng chú tại Bình Thuận.
Đang vận chuyển 180 kg pháo trái phép.
Vào dạng sáng cùng ngày, nhận được tin báo từ quần chúng nhân dân.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế và chức vụ công an huyện Bù Đốp.
Phối hợp với đội cảnh sát giao thông công an huyện Bù Đốp và công an thị trấn Thanh Bình.
Phát hiện hai đối tượng điều khiển xe ô tô 7 chỗ có dấu hiệu khả nghi.
Nên tiến hành dừng xe kiểm tra thì phát hiện bên trong xe có 180 kg pháo.
Hiện vụ việc đang được công an huyện Bù Đốp tiếp tục điều tra làm rõ.